Thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch năm 2020 về tiêm phòng vaccine lở mồm long móng gia súc và cúm gia cầm trên địa bàn.
Nhằm tạo miễn dịch bảo hộ từ 80% trở lên so với tổng đàn gia cầm, gia súc hiện có, để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh phát sinh và lây lan.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và sức khỏe cộng đồng.
Theo đó, việc tiêm phòng vaccine lở mồm long móng gia súc và cúm gia cầm được triển khai đồng loạt hai đợt trên địa bàn ba phường của quận Liên Chiểu.
Và 11 xã của huyện Hòa Vang. Dự kiến tổng số trâu bò được tiêm phòng lở mồm long móng trong năm 2020 trên địa bàn thành phố là 20.000 lượt con.
Các cơ sở chăn nuôi quy mô từ 30 con trở lên phải tự bảo đảm kinh phí tổ chức tiêm phòng và khử trùng tiêu độc chuồng trại, môi trường chăn nuôi theo quy định.
Đối với việc tiêm phòng cúm H5N1 gồm gà, vịt, chim cút đẻ trứng, nuôi thịt được áp dụng cho các hộ chăn nuôi có quy mô từ 1.000 con trở xuống.
Các hộ chăn nuôi có quy mô trên 1.000 con phải tự mua vaccine và tự tổ chức tiêm phòng. Thời gian thực hiện tiêm phòng năm 2020 theo hai đợt là tháng 2 và tháng 8.
Ngân sách thành phố hỗ trợ 100% kinh phí mua các loại vaccine tiêm phòng trên với tổng kinh phí dự kiến là 350 triệu đồng.